Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh vừa quyết định xử phạt vi phạm hành chính về thuế đối với Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thương Tín Vietbank chi nhánh Bắc Sài Gòn.
Theo đó, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thương Tín bị phạt hành chính số tiền gần 16,3 triệu đồng.
Đồng thời bị truy thu hơn 81,4 triệu đồng tiền thuế còn thiếu nộp ngân sách nhà nước.
Ngoài ra tiền chậm nộp thuế dành cho ngân hàng này hơn 44 triệu đồng, tổng số tiền Vietbank chi nhánh Bắc Sài Gòn bị xử lý thuế là hơn 142 triệu đồng.
Trước đó, Vietbank công bố việc điều chỉnh kế hoạch kinh doanh năm 2022 đều giảm so với kế hoạch ban đầu.
Kế hoạch lợi nhuận trước thuế từ 1.090 tỷ đồng xuống còn 800 tỷ đồng, tương đương giảm gần 27.
Dự kiến tổng tài sản năm 2022 ngân hàng đạt 115.000 tỷ, thấp hơn 18.000 tỷ so với kế hoạch đã giao.
trong đó giữ nợ cho phê giữ nguyên ở mức sáu mươi năm hai trăm linh tỷ